Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư đã tới dự ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc tại thôn Nà Tẳng, xã Lương Bằng, huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn.
Cùng dự còn có đồng chí Hầu A Lềnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Tổng Thư ký Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Phát biểu với bà con trong thôn, đồng chí Trần Quốc Vượng bày tỏ vui mừng, ấn tượng khi đến dự ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc với thôn.
Và niềm vinh dự khi được trở về xã Lương Bằng, nơi Đảng, Chính phủ, Bác Hồ ở và làm việc trong kháng chiến chống Pháp.
Nhân dịp này, đồng chí Trần Quốc Vượng đã tặng quà cho 6 hộ gia đình chính sách, hộ nghèo và 10 hộ đạt danh hiệu gia đình văn hóa 3 năm liên tục.
Hỗ trợ 50 triệu đồng cho thôn Nà Tẳng làm kinh phí sinh hoạt chung, tặng 70 ngôi nhà đại đoàn kết với trị giá 2,8 tỷ đồng cho tỉnh Bắc Kạn.
Ngân hàng Vietcombank hỗ trợ 4,2 tỷ đồng xây dựng trường mầm non bản thi Chợ Đồn và nhà họp thôn Nà Tẳng.
Trước đó, đồng chí Trần Quốc Vượng cùng đoàn công tác đã tới dâng hương, thăm và trồng cây lưu niệm tại khu di tích Nà Pậu, xã Lương Bằng, huyện Chợ Đồn, nơi Bác Hồ ở.